Tàu cảnh sát biển Việt Nam đã tiếp cận được tàu cá có 6 ngư dân bị trôi giạt gần nửa tháng nay tại vùng biển Hoàng Sa.
Hiện việc tiếp tế lương thực cho các thuyền viên trên tàu đang được thực hiện.
Sau đó, tàu cảnh sát biển sẽ đưa các thuyền viên về quân cảng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 2 tại Quảng Nam.
Dự kiến khoảng từ 4 giờ đến 6 giờ chiều ngày 16 tháng 7.
Các ngư dân sẽ về đến đất liền.
Ngày 1 tháng 7, tàu cá QNG 90499 TS của tỉnh Quảng Ngãi khi đang đánh bắt ở Hoàng Sa.
Thì bị chết máy nên thả neo phát tín hiệu cứu hộ cứu nạn.
Sóng lớn đánh đứt dây neo, tàu bị trôi giạt vào bãi cạn nằm chờ cứu gần nửa tháng qua.
Vị trí của tàu ở 15 độ 50 phút vĩ Bắc, 113 độ 53 phút kinh đông.
Ngay sau đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã điều tàu Cảnh sát biển 4032 đi thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn ngư dân.
Trong đêm 13 dạng sáng ngày 14 tháng 7, mưa lớn trên diện rộng tại tỉnh Cao Bằng đã gây nhiều thiệt hại.
Theo thống kê của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cao Bằng.
Toàn tỉnh có 918 nhà dân bị ngập nước, gần 1.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường bị lũ chia cắt, sạt lở, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là huyện Quảng Uyên.
Tại đây, mưa to đã làm cho nhiều tuyến đường ở thị trấn ngập nước như sông suối.
Có trên 860 ha lúa hoa màu bị ngập úng, nhiều nhất là ở các xã Quảng Hưng, Độc Lập, Phi Hải, Bình Lăng, Tự Do.
Mưa to nước dâng làm chết ba con trâu, ngập 4.500 m hai ao cá và gây sạt lở trên một số tuyến đường liên xã.
Tại huyện Hạ Lan có một ngôi nhà, 58 hectare lúa và hoa màu bị ngập.
Quốc lộ 3 đoạn qua xã Quảng Hưng, huyện Quảng Uyên bị ách tắc do nước suối lên cao làm cầu bị ngập.
Nhiều tuyến đường liên xã thuộc huyện Quảng Uyên bị đất đá sạt lở, khối lượng khoảng 1.000 m khối.
Nước lũ ngập cầu Bủng Lý, xã Phi Hải, huyện Quảng Uyên khiến giao thông ách tắc.
Quốc lộ 3 cũ đoạn qua xóm Án Lại, xã Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, một lượng lớn đất đá từ trên núi tràn lấp mặt đường khiến giao thông ách tắc.
Tỉnh Cao Bằng đã chỉ đạo các địa phương huy động lực lượng giúp nhân dân vận chuyển tài sản, sơ tán đến nơi an toàn, huy động phương tiện nhân dân, dọn dẹp đất đá, bảo đảm giao thông.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ngãi vừa cho biết nguyên nhân khiến cho tuyến Tư Nghĩa, tuyến kênh Tư Nghĩa ô nhiễm nghiêm trọng là do trong quá trình hoạt động, một số công ty thuộc khu vực khu công nghiệp Quảng Phú, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi xả nước thải trực tiếp ra môi trường.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Quảng Ngãi thực hiện trinh sát nắm tình hình liên quan đến việc xả nước thải ra kênh Bàu Lăng và kênh Tư Nghĩa, đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành.
Viên Dachan Galan Seafood và công ty trách nhiệm hữu hạn Giấy Hải Dương xả thải ra môi trường tuyến kênh Bào Lăng không đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã tiến hành lập biên bản.
Kết quả phân tích cho thấy nồng độ các chất ô nhiễm có trong nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải công nghiệp.
Cụ thể là tổng nitơ vượt quy chuẩn cho phép từ 1,2 đến 1,4 lần, tổng phốt pho vượt quy chuẩn cho phép từ 6,9 đến 7,4 lần.
Việc xả thải trực tiếp ra môi trường đã gây ô nhiễm tuyến kênh Tư Nghĩa, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Mới đây, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt, đơn vị thí điểm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản Nano Bioreactor.
Đã tổ chức buổi thông tin kết quả sơ bộ quá trình làm sạch bằng công nghệ Nhật và đánh giá tác động của việc xả nước Hồ Tây vào đoạn sông thử nghiệm.
Trước đó sáng ngày 9 tháng 7, công ty thoát nước Hà Nội.
Cho mở cửa xả hơn 1 triệu mét khối nước từ Hồ Tây ra sông Tô Lịch nhằm thực hiện công tác phục vụ thoát nước mùa mưa.
Sau khi nhận nước Hồ Tây, mực nước sông Tô Lịch đã dâng cao đáng kể, mặt nước chuyển màu xanh, không còn đen như trước.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc xả nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch như vậy chỉ là giải pháp tạm thời và cũng không thể làm sạch được sông Tô Lịch.
Bởi sau khi hết nước, dòng sông lại trở về trạng thái ô nhiễm như ban đầu.
Chưa cái giải quyết cái môi trường thì anh lại đưa cái nước bẩn đấy xuống phía dưới. Phải có như là phải đưa nước, nhưng mà đưa nước như thế nào? Sau khi ta phải giải quyết cái vấn đề ô nhiễm. Tôi nhắc lại như thế, chứ không phải là cứ đưa vào bây giờ thì nó không có nghĩa gì cả. Các chuyên gia cũng cho rằng nếu thành phố Hà Nội có ý định xả nước thường xuyên vào sông.
Thì nên thực hiện sau khi sông Tô Lịch đã hết ô nhiễm, chất lượng nước được cải thiện, hết mùi, bùn đã phân hủy, lúc đó nguồn nước cấp vào sẽ không phải là thau rửa.

Mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ.
Ở mức nhẹ, sốc nhiệt chỉ gây ra một vài triệu chứng khó chịu như chuột rút, chóng mặt, buồn nôn.
Nguy hiểm hơn, nạn nhân sốc nhiệt có thể gặp phải tổn thương não, thậm chí hôn mê và tử vong.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng bị đột quỵ do sốc nhiệt khi đang chạy xe ôm ngoài trời nắng nóng.
Theo các bác sĩ, chỉ chậm một chút thôi có thể dẫn đến tử vong.
Các cái chức năng của các cơ quan quan trọng, ví dụ như là não, ví dụ như là tim, phổi, thận. Thế và đặc biệt là chúng ta thấy khi nhiệt độ tăng quá cao thì các enzyme trong cơ thể, một số enzyme quan trọng nó sẽ ngừng hoạt động. Các bác sĩ nhận định những người lao động hoạt động trong thời tiết nắng nóng có thể có các triệu chứng ra mồ hôi nhiều, đau cơ, yếu cơ, chuột rút, chóng mặt, đau đầu, mệt mỏi, buồn nôn, nôn hoặc ngất.
Biểu hiện sốc nhiệt là sốt cao trên 39 đến 40 độ C, da khô, nóng.
Rối loạn ý thức như mê sảng, co giật, hôn mê.
Đây là tình trạng đe dọa đến tính mạng, cần được xử trí tại chỗ ngay và đưa đi cấp cứu.
Đừng có sốc nhiệt mà cho vào buồng lạnh ngay, buồng lạnh là nguy hiểm.
Nhưng mà phải cho dần dần, làm sao thay đổi môi trường từ môi trường nhiệt độ cao, thấp thấp xuống dần dần dần dần chứ không phải cao xuống đột ngột xuống thì nguy hiểm.
Cái thứ hai là sơ cứu ban đầu cũng hết sức cẩn thận cho người dân.
Đặc biệt là những bệnh nhân như đó, nếu mà người ta ngừng thở ngừng tim phải biết cách ép tim hay thổi ngạt.
Cũng theo bác sĩ Nguyên cho biết, khi nạn nhân bị sốc nhiệt, đầu tiên cần nhanh chóng di chuyển nạn nhân ra khỏi khu vực nắng nóng vào nơi mát mẻ.
Đặt nạn nhân nằm xuống, cởi bớt quần áo, sử dụng nước lạnh hoặc khăn ướt phủ lên toàn bộ cơ thể, đồng thời dùng quạt thổi để hạ nhiệt.
Cho uống nước ngay nếu còn tỉnh và không nôn nhiều.
Đồng thời gọi ngay xe cấp cứu để chuyển bệnh nhân đến cơ sở.
Theo khuyên cáo của các bác sĩ, để bảo vệ sức khỏe, người dân cần bổ sung đủ nước và chất dinh dưỡng cho cơ thể, mặc quần áo thoáng mát.
Nếu bắt buộc phải lao động dưới trời nắng, cần tránh ánh nắng chiếu trực tiếp vào người.
Vừa rồi là những chia sẻ kinh nghiệm của bác sĩ để giúp chúng ta có thể phòng tránh cũng như bảo vệ sức khỏe của mình trong những ngày nắng nóng cao điểm.
Hy vọng đó sẽ là những kinh nghiệm bổ ích cho mỗi chúng ta khi phải di chuyển cũng như là làm việc ngoài trời nắng nóng.
Hạn chế những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Các đơn vị trực thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm sẽ kiểm tra hành chính tất cả các phương tiện đang hoạt động trên địa bàn.
Gồm xe khách, xe tải, xe tải trọng lớn, xe gắn máy.
Khi phát hiện vi phạm nồng độ cồn, ma túy, điều kiện an toàn xuất bến, đơn vị sẽ xử lý nghiêm.
Song song đó, công tác phòng chống đua xe trái phép, phối hợp với các đơn vị xử lý các lò độ xe sẽ được tăng cường.
Đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ, khu vực trọng điểm phức tạp và an toàn giao thông.
Riêng tại các quán bar, nhà hàng kinh doanh nhạy cảm cũng sẽ có lực lượng tuần tra thường xuyên.
Ngăn chặn các vụ việc sử dụng chất kích thích, điều khiển phương tiện gây mất an toàn.
Các trường hợp chống đối chây ì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau nhiều lần thử nghiệm siêu máy bơm chống ngập và các giải pháp liên quan.
Thì đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vẫn bị ngập sau những trận mưa lớn.
Mới đây thì khu vực này đã được lắp đặt trạm quan trắc nhằm cảnh báo ngập để người dân có thể chủ động được phương hướng lưu thông.
Trạm quan trắc trên được lắp đặt để cảnh báo ngập tại khu vực đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Một trong những rốn ngập của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nước ngập quá 20 cm, đèn cảnh báo đỏ liên tục nháy.
Người dân có thể theo dõi tình trạng ngập nước tại địa điểm trạm quan trắc để lựa chọn đi đường khác.
Trạm quan trắc này do trung tâm GIS thuộc Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm và một đối tác phối hợp lắp đặt.
Và đây là trạm quan trắc cảnh báo ngập đầu tiên được lắp đặt trên địa bàn thành phố với công nghệ hiện đại.
Như hệ thống camera cảm biến mực nước với độ chính xác cao, có khả năng phát hiện lỗi và tự khắc phục bằng phần mềm.
Nếu thử nghiệm thí điểm đạt hiệu quả tốt và ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lắp đặt thêm các trạm cảnh báo tại những địa điểm thường xảy ra ngập úng khác.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn đang thực hiện thí điểm dự án môi trường nơi giao thông công cộng không khói thuốc.
Với mục tiêu là đến năm 2020 sẽ giảm được 50% số người hút thuốc tại các bến xe.
Tuy nhiên, sau 2 tháng thực hiện thì ghi nhận vẫn còn nhiều sai phạm.
Nhiều người vẫn chưa có ý thức chấp hành được quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh sau 2 tháng thực hiện thí điểm dự án môi trường không khói thuốc.
Do Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Phối hợp với Trung tâm Tư vấn Sức khỏe và Phát triển Cộng đồng.
Các đơn vị liên quan thực hiện tại bến xe buýt Sài Gòn, công viên 23 tháng 9 và bến xe miền Tây quận Bình Tân.
Ghi nhận dù đã có biển cấm nhắc nhở nhưng vẫn còn không ít trường hợp vi phạm.
Riêng bến xe buýt Sài Gòn trong tháng vừa qua đã nhắc nhở 243 hành khách.
Năm trường hợp là cán bộ nhân viên và người làm việc trong bến xe vi phạm.
Điều đáng nói là trong các bến xe vẫn còn tình trạng bán thuốc lá.
Để tăng cường phòng chống tác hại của thuốc lá, bên cạnh việc tuyên truyền thực hiện dự án môi trường giao thông không khói thuốc.
Nhiều ý kiến cho rằng phải tăng cường luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tránh trường hợp trong nhiều năm qua vẫn không xử phạt được trường hợp nào.
Thông tin tiếp theo về giáo dục, thưa quý vị, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm thi.
Của kỳ thi đánh giá năng lực đợt 2 năm 2019 của 13.519 thí sinh dự thi được tổ chức vào ngày 7 tháng 7 vừa qua.
Sau khi có điểm thi thì các đơn vị thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và các trường đại học cao đẳng.
Sẽ sử dụng kết quả của kỳ thi này để xét tuyển và sẽ bắt đầu công tác tuyển sinh.
Trong năm 2019, có 40.047 thí sinh tham gia kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Trong đó có 6.574 thí sinh tham gia cả hai đợt thi.
Phổ điểm của 40.047 thí sinh có dạng phân bổ chuẩn, trải rộng từ 217 điểm đến 1.108 điểm.
Trên thang điểm 1.200 điểm.
Thể hiện tính phân loại cao của đề thi, thuận lợi cho công tác xét tuyển.
Đây là năm thứ hai Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực với chỉ tiêu xét tuyển.
Cho từng ngành, nhóm ngành, chiếm tối đa 40% tổng chỉ tiêu tuyển sinh.
Sau khi công bố kết quả kỳ thi đánh giá năng lực đợt 2, Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ tiến hành công tác xét tuyển.
Đối với phương thức sử dụng kết quả thi đánh giá năng lực.
Kết quả xét tuyển sẽ được các đơn vị của Đại học Quốc gia Tp Hcm công bố trong khoảng thời gian từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 7.
Thí sinh có thể xem kết quả xét tuyển và thủ tục nhập học bằng phương thức sử dụng kết quả thi đánh giá năng lực.
Trên website của đơn vị thành viên Đại học Quốc gia Tp hcm.